Khi đến ngang hàng đã thẳng tay ném thẳng viên gạch được chuẩn bị từ trước vào xe gây nguy hiểm cho nhiều người đi đường.
Vào cuộc điều tra, công an quận Ngũ Hành Sơn đã xác định được hai người này là Phan Phước Mai và vợ là Phùng Thị Mỹ Dung.
Cùng chú tại quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng.
Tại cơ quan công an, cả hai đối tượng cho biết vì bức xúc tài xế xe tải điều khiển phương tiện vượt ẩu.
Nên đã nhặt cục gạch ở lề đường ném vào xe tải làm vỡ kính chắn gió trước và kính chắn gió cửa phụ.
Thiệt hại khoảng 3 triệu đồng.
Hành vi của Mai tiềm ẩn nhiều nguy cơ gây mất an toàn giao thông.
Hiện công an quận Ngũ Hành Sơn đang xem xét hành vi, củng cố hồ sơ, xử lý nghiêm minh theo quy định của pháp luật.
Quen biết qua mạng xã hội Facebook, một thiếu nữ 14 tuổi từ Hà Nội lên Lạng Sơn chơi thì bị 6 thanh niên thay nhau giao cấu.
Trước đó vào ngày 28 tháng 2, Công an thành phố Lạng Sơn tiếp nhận đơn tố giác của một thiếu nữ sinh năm 2005.
Trú tại quận Long Biên, Hà Nội.
Bị một số nam thanh niên thực hiện hành vi giao cấu.
Qua điều tra xác minh, công an thành phố đã làm rõ 6 đối tượng thực hiện hành vi giao cấu với nạn nhân.
Gồm Nguyễn Ngọc Trinh, chú tại huyện Cao Lộc, Lạng Sơn.
Ngô Tuấn Hùng, Vũ Huân, Hoàng Minh Quân và Hoàng Ngọc Hải, La Thanh Cầu.
Đều trú tại thành phố Lạng Sơn.
Trước đó vào khoảng tháng 12 năm 2018, Trinh có quen biết nạn nhân trên Facebook.
Và hẹn lên thành phố Lạng Sơn chơi.
Đến ngày 9 tháng 2, nạn nhân lên thành phố Lạng Sơn và gặp nhóm bạn của Trinh.
Quá trình đi chơi, nhóm đối tượng trên đã thực hiện hành vi giao cấu với nạn nhân.
Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục hoàn tất thủ tục hồ sơ.
Để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Cho biết đã hoàn tất thủ tục đưa Trần Ngọc Giàu, sinh năm 1996.
Trú tại phường Mỹ Long, thành phố Long Xuyên vào cơ sở điều trị cai nghiện ma túy tỉnh.
Để tiếp tục điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
trước đó vào sáng sáng tp long xuyên đã thực hiện hành vi giáo cấu với nạn nhân
Mùng 6 tháng 3, chị Nguyễn Thị Thu Hương.
Trú tại phường Mỹ Long, thành phố Long Xuyên phát hiện chiếc xe máy của mình.
Để trước nhà bị mất trộm.
Sau khi biết Dầu là cháu ruột chị lấy chiếc xe.
Nên chị đã đến công an phường trình báo.
sau quá trình vận động chiều ngày mười bảy tháng ba
Gia đình đưa Dầu đến công an phường Mỹ Long đầu thú.
Tại cơ quan công an, Dầu khai nhận đã lấy trộm rồi đem đi cầm được 5 triệu đồng.
Sau đó Dầu sử dụng số tiền trên đi hát karaoke, đánh số đề và chơi game bắn cá.
Do Dầu dương tính với chất ma túy.
Nên Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường Mỹ Long đã ra quyết định.
Đưa Dầu vào cơ sở điều trị cai nghiện ma túy tỉnh để tiếp tục điều tra xử lý.
Thưa quý vị và các bạn, cho vay tiền với thủ tục đơn giản, nhanh chóng.
Không cần tài sản thế chấp.
Những lời chào mời có cánh như thế này.
Thì đã khiến nhiều người dân sập bẫy tín dụng đen.
Với mức lãi suất cao vay ngất ngưởng.
Hoạt động cho vay nặng lãi này đang len lỏi khắp các địa phương.
Ảnh hưởng không nhỏ đến tình hình an ninh trật tự.
Mới chỉ đầu năm, trước diễn biến.
Phức tạp của hoạt động tín dụng đen.
Lực lượng công an Khánh Hòa đang tập trung triển khai.
Các biện pháp đấu tranh ngăn chặn loại tội phạm này.
Ghi nhận tại thành phố Cam Ranh.
Sổ hộ khẩu, chứng minh nhân dân.
Hoặc giấy đăng ký xe.
Bất kỳ người dân nào có nhu cầu vay tiền.
Chỉ cần có các loại giấy tờ trên.
Là có thể được vay tiền ngay.
Dịch vụ vay tiền trả góp một cách dễ dàng này.
Do đối tượng Đào Duy Cường, 33 tuổi.
chú Hải Phòng, mở ra tại số nhà 145.

4, phường Cam Phú, thành phố Cam Ranh.
từ tháng sáu năm hai nghìn mười tám
2018. Núp bóng dưới hình thức.
Một đại lý bán vé máy bay.
Tuy nhiên, hoạt động cho vay theo kiểu tín dụng đen.
của cơ sở tri vũ.
Đã bị công an thành phố Cam Ranh kiểm tra phát hiện.
Qua kiểm tra thực tế.
Thì cơ sở Trí Vũ này.
Trương bản là đại lý bán vé máy bay.
Nhưng qua kiểm tra.
Làm việc và xác minh.
Thì bên trong cơ sở.
Không có bất cứ hoạt động.
Kinh doanh bán vé máy bay gì cả.
Mà là do các đối tượng trá hình.
Để núp bóng và hoạt động bên trong.
Là cho vay.
Tín dụng đen.
Làm việc với cơ quan điều tra.
Chủ cơ sở Trí Vũ khai nhận.
Đại lý bán vé máy bay thực chất chỉ là vỏ bọc bên ngoài.
Để che đậy cho hoạt động chính của cơ sở.
Là cho vay theo hình thức trả góp.
Với lãi suất cao.
Hàng ngày, Đào Duy Cường thuê người đi giải.
Dán tờ rơi khắp nơi.
Để cho những người có nhu cầu vay tiền cấp thiết biết.
Và tìm đến.
Sau khi xác minh địa chỉ, hoàn cảnh của khách hàng.
Chúng sẽ đưa ra mức lãi suất cho vay.
Từ 12 đến 20%.
Tùy theo mỗi khách hàng.
Từ tháng 6 đến tháng 11 năm 2018.
Đã có 117 khách hàng.
Đến cơ sở này vay tiền.
Với tổng số tiền là hơn 800 triệu đồng.
Với cái mức lãi suất này.
Mà đối với những khách hàng.
Mà đang có những hoàn cảnh khó khăn.
Thật sự là rất khó.
Để mà thanh toán được.
Mức lãi suất như vậy.
Thì đa số dẫn đến cái việc.
Một số người.
Người vay có trong danh sách.
Mà chúng tôi đi xác minh.
Họ không có còn ở địa phương nữa.
Họ đã do không có khả năng để trả nợ.
Cho nên họ bỏ địa phương đi luôn.
Theo công an thành phố Cam Ranh.
Thời gian qua, trên địa bàn xuất hiện tình trạng.
Một số đối tượng từ các tỉnh khác vào Cam Ranh.
Thuê nhà để hoạt động cho vay nặng lãi.
Núp bóng các doanh nghiệp.
Chúng hoạt động dưới nhiều hình thức khác nhau.
Như mua bán, cho thuê xe máy.
Dịch vụ chuyển tiền, bán vé máy bay.
Thực hiện kế hoạch phòng ngừa.
Đấu tranh xử lý tội phạm và vi phạm pháp luật.
Liên quan đến tín dụng đen.
Công an thành phố Cam Ranh đã đẩy mạnh kiểm tra.
Các cơ sở, tổ chức cá nhân.
Có biểu hiện nghi vấn hoạt động tín dụng đen.
Bảo kê, xiết nợ, đòi nợ thuê.
Để khẩn trương xác minh.
Có biện pháp đấu tranh.
Chúng tôi sẽ là tăng cường.
Chỉ đạo các bộ phận nghiệp vụ xuống cơ sở.
Kiểm tra đồng loạt tất cả các cơ sở.
Cho vay rồi cầm đồ.
Đồng thời là phối hợp nhắc nhở họ.
Không có được mà cho các hình thức.
Vay kiểu đó là nó.
Nó vi phạm pháp luật.
Đồng thời chúng tôi cũng là lập cái danh sách quản lý.
Đối với các cơ sở mà có dấu hiệu.
Nó vi phạm theo kiểu mà cho vay.
Thì lãi suất cao.
Có thể thấy hoạt động cho vay nặng lãi.
Hiện nay ngày càng phát triển.
Với nhiều hình thức, thủ đoạn rất tinh vi.
Được cho là mấu chốt phát sinh những loại tội phạm.
Như xiết nợ, đòi nợ thuê.
Cưỡng đoạt tài sản, bắt giữ người trái pháp luật.
gây dối trật tự công cộng.
Sự vào cuộc quyết liệt của lực lượng công an đang góp phần làm ổn định tình hình.
Ninh trật tự, hạn chế những hệ lụy.
Mà tín dụng đen mang đến cho nhân dân.
Hơn một tấn nội tạng bốc mùi hôi thối.
Đang trên đường đi tiêu thụ.
Vừa bị lực lượng quản lý thị trường số 13.
Cục Quản lý Thị trường Hà Nội.
Phối hợp với lực lượng chức năng kịp thời phát hiện ngăn chặn.
Khoảng 23 h ngày bảy tháng 3.
Tại ngõ 126 đường Hồ Tùng Mậu, quận Cầu Giấy, Hà Nội.
Lực lượng chức năng đã phát hiện.
Bắt quả tang xe ô tô tải.
bình kiểm soát hai mươi chín c hai mươi hai nghìn bốn trăm năm mươi ba
Đang vận chuyển hàng hóa vi phạm pháp luật.
Tang vật thu giữ gồm 21 thùng.
Chứa hơn 1.200 kg nội tạng lợn.
Cơ quan chức năng đã tiến hành kiểm tra.
Và hoàn thành các thủ tục để tiêu hủy số nội tạng bẩn nói trên.
Khi bóc từng thùng xốp kiểm tra.
Bên trong đa phần là trứng gà non.
Và trực tràng lợn được ướp lạnh bằng đá cây.
Nhưng vẫn chảy nước nhớt, bốc mùi hôi nồng nặc.
Lái xe khai nhận được chủ hàng.
Giao trở ra chợ Long Biên.
Và cũng không biết nguồn gốc xuất xứ của lô hàng.
Tuy nhiên bên ngoài bao bì in chữ Trung Quốc.
Và được đóng thùng rất cẩn thận.
Hiện vụ việc đang được lực lượng chức năng tiến hành điều tra làm rõ.
Thưa quý vị và các bạn.
Dịch tả lợn châu Phi hiện nay đã xuất hiện.
Tại 10 tỉnh thành ở khu vực phía Bắc.
Trong đó có thành phố Hà Nội.
Với thực sự sau khi nghe mà cái.
Thông tin dịch tả lợn châu Phi.
Thì nhiều bà nội trợ thì dường như đã tẩy chay.
Với thịt lợn. Thậm chí có những người thì.
Còn quay lưng lại với thịt lợn.
Và chuyển sang dùng số.
Những cái thực phẩm khác chị Trang ạ.
Vâng, tôi có thể hiểu đó là tâm lý lo lắng thưa anh Cương.
Tuy nhiên theo khuyến cáo của các chuyên gia thì.
Bệnh dịch tả lợn không lây lan sang người.
Và trên thực tế thì nó cũng không nguy hiểm đến mức như vậy.
Chỉ cần chúng ta mua thịt lợn.
Ở các cửa hàng uy tín.
Và khi chế biến ở nhiệt độ cao là không sợ.
Thế nhưng việc người dân quay lưng lại với thịt lợn.
Thời điểm này đã khiến cho hàng loạt quầy bán thịt lợn.
Ở nhiều chợ trên địa bàn Hà Nội.
Đang bị ế ẩm.
Đã hơn một tuần nay.
Bữa cơm của gia đình chị Phạm Thị Diệu.
Không còn xuất hiện những món ăn được chế biến từ thịt lợn.
Chị Diệu cho biết.
Dù thịt lợn là loại thực phẩm được cả gia đình yêu thích.
Nhưng nay cả nhà ai cũng sợ.
Không dám ăn.
Cái đợt này đang có phụ.
Cũng có nghe thấy truyền thông.
Nói là có dịch lợn.
Thì dạo này nhà mình là không ăn thịt lợn.
Cũng hạn chế.
Chủ yếu là như ngày thường.
Thì cũng vẫn là ăn cá và tôm nhiều hơn.
Nhưng mà đợt này dịch thì nhà mình.
Là chuyển sang ăn.
Về cá và tôm hay là ăn gà.
Đang thì dịch lợn.
Cũng ít ăn thịt lợn.
Cũng như gia đình chị Diệu.
Hiện rất nhiều người tiêu dùng đã hạn chế.
Sử dụng thịt lợn trong thực đơn ăn uống hàng ngày.
Khảo sát các chợ trên địa bàn Hà Nội.
Như Cầu Giấy, Phùng Khoang, Hà Đông.
Đều thấy mức tiêu thụ thịt lợn rất ít và chậm.
Dân là đều nghe lợn có dịch.
Cho nên là cái tiêu dùng là nó cũng kém.
Ví dụ như là.
Bọn cô đưa thịt vào các nhà hàng.
Là nhà hàng người ta lấy giảm đi.
Thế mà cái lượng tiêu dùng thì.
Chỉ bằng 2 phần mọi khi thôi.
Nói chung là người ta ăn hạn chế quá.
Quá ít người đấy, còn buổi sáng có khi có hôm.
Chỉ bán được đến 2-3 người mua thôi.
Mà chỉ mua một tí có hôm bán được hơn.
Nghìn cả vốn cả lãi thôi.
Buổi sáng có hôm bán được 180 nghìn.
Thế là chị chẳng hiểu là bây giờ.
Người ta cứ sợ quá mà mình cứ lấy chị nghĩ.
Là nó cũng không đến nỗi mà phải ấy đâu.
Trên vô tuyến với trên truyền hình người ta vẫn tuyên truyền.
Không lây sang người cơ mà.
Bây giờ là đang thị trường ở đâu.
Người ta khoanh vùng, còn chỗ nào mà không bị.
Thì không vì khoanh vùng.
Người dân vẫn mổ bình thường.
Theo ghi nhận, hiện giá thịt lợn.
Tại các chợ giảm khoảng 10%.
Còn tại các siêu thị lớn, giá thịt lợn.
Có tăng nhẹ ở mức khoảng 129 đồng.
đến 170 đồng một kg.
Tùy loại do người tiêu dùng.
Tìm mua các loại thịt lợn sạch.
Có nguồn gốc truy xuất.
Để tránh ảnh hưởng tới tình hình kinh doanh của các tiểu thương.
Và người chăn nuôi lợn, Bộ Y tế.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Kêu gọi người dân không nên hoang mang.
Tẩy chay tiêu dùng các sản phẩm thịt lợn.
Chúng tôi khẳng định.
Bệnh dịch tả lợn Châu Phi.
Không lây nhiễm và không gây bệnh.
Cả người. Chính vì thế mà mong.
Người chăn nuôi và người tiêu dùng.
Không nên hoảng loạn mà cũng không nên quay lưng.
Và các sản phẩm thịt lợn.
Bởi vì cái bệnh này nó không lây nhiễm gây bệnh ở người như vậy.
Cái thứ hai là chúng ta mới phát hiện được.
Một số ổ dịch chủ yếu xảy ra các hộ chăn nuôi.
Nhỏ lẻ và đã được tiêu hủy.
Toàn bộ cái số lợn bệnh.
Với số lượng rất là nhỏ.
Với 4.231.
Như vậy là so với tổng đàn lợn của chúng ta.
Khoảng 30 triệu con thì là quá ít.
Chưa có vấn đề gì cả.
Nếu mà ở đâu có ổ dịch thì báo ngay.
Người ta sẽ đến thu mua 38.000 một kg lợn hơi.
Kể cả lớn bé.
Cho nên nhân dân không phải lo cái chuyện là phát tán.
Những cái dịch bệnh đi các nơi đâu.
Bộ Y tế cho biết hiện hệ thống giám sát.
Bệnh truyền nhiễm Việt Nam đang phối hợp.
Với các tổ chức quốc tế, các cơ quan liên quan.
Để theo dõi, giám sát.
Và sẽ sớm kiểm soát chặt chẽ dịch bệnh.
Người tiêu dùng chỉ cần mua thịt lợn.
Ở những cơ sở uy tín.
Có đóng dấu kiểm dịch rõ ràng của cơ quan chức năng.
Chế biến hợp vệ sinh là hoàn toàn.
Có thể yên tâm sử dụng.
Thủ tướng Chính phủ đã ký quyết định.
QĐ-TTg quyết định mức lãi suất.
Cho vay ưu đãi.
Của các tổ chức tín dụng do nhà nước chỉ định.
Theo quy định tại Nghị định số
Ngày 20 tháng 10 năm 2015.
Của Chính phủ.
Về phát triển và quản lý nhà ở xã hội.
Theo đó, mức lãi suất cho vay ưu đãi.
Của các tổ chức tín dụng do nhà nước chỉ định.
áp dụng trong năm hai nghìn mười chín
Đối với dư nợ của các khoản vay.
Cho vay để mua thuê nhà ở xã hội.
Xây dựng mới hoặc cải tạo.
Sửa chữa nhà ở để theo quy định.
Tại nghị định của Chính phủ.
Về phát triển nhà và quản lý nhà ở xã hội.
Là 5% một năm.
Quyết định có hiệu lực kể từ khi thi hành.
Ngày ký là ngày bốn tháng 3.
Theo quyết định.
Số 100 thì đối tượng được vay vốn.
Ưu đãi để mua thuê nhà ở xã hội.
Xây dựng mới hoặc cải tạo.
Sửa chữa nhà để ở.
Là đối tượng quy định tại các khoản 1.

Của luật nhà ở.
Các đối tượng trên được vay vốn tối thiểu.
Là 15 năm kể từ ngày giải ngân khoản vay đầu tiên.
Trường hợp khách hàng có nhu cầu vay.
Với thời hạn thấp hơn thời hạn cho vay tối thiểu.
Thì được thỏa thuận với ngân hàng.
Về thời hạn cho vay thấp hơn.
Thưa quý vị và các bạn.
Lạm dụng tình dục trong trường học.
Đó là cụm từ được nhắc đi nhắc lại.
Nhiều nhất trong những ngày gần đây.
Và đây cũng là chủ đề được hàng loạt các báo đăng tải.
Và có lượng người đọc nhiều nhất.
Không biết là chị Huyền Trang suy nghĩ như thế nào?
Nhưng mà sau khi đọc được những thông tin như vậy.
Thì với bản thân tôi thì tôi rất là bức xúc.
Bởi vì tôi nghĩ rằng là.
Một cái môi trường giáo dục thì đáng lẽ ra là một cái môi trường.
An toàn với các em học sinh.
Nhưng mà dường như là không phải như vậy, đúng không ạ?
Vâng, tôi nghĩ là không chỉ có anh Thế Cương.
Đâu mà bản thân tôi và rất nhiều người khác.
Thì cũng có chung nỗi bức xúc như vậy.
Từ thực tế đó thì có thể thấy là lạm dụng tình dục.
Trong nhà trường đã và đang có những diễn biến.
Theo xu hướng ngày càng gia tăng.
Và để nhìn nhận bản chất của vấn đề này.
Cùng dòng chảy báo chí mời tới trường quay.
Một trong những giáo sư được coi là người đặt nền móng.
Cho ngành khoa học nghiên cứu về giới tại Việt Nam.
Giáo sư tiến sĩ Lê Thị Quý.
Viện trưởng Viện Nghiên cứu Giới và Phát triển.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Xin kính chào quý vị và các bạn.
Thưa quý vị và các bạn, và hôm nay.
Chúng ta sẽ nói về một chủ đề.
Mà báo chí thì rất là quan tâm và dư luận thì.
Cũng đang rất là bức xúc đó là.
Tình trạng xâm hại tình dục trẻ em.
Đang diễn ra trong nhà trường hiện nay.
Và khách mời của chúng tôi.
Giáo sư Lê Thị Quý.
Một trong những nhà khoa học về giới của Việt Nam chúng ta.
Kính chào giáo sư Lê Thị Quý.
Kính thưa bà, đây chúng tôi có một số những thông tin đây.
Tình trạng xâm hại tình dục trẻ em trong nhà trường.
Đang diễn ra có lẽ là đang rất.
Đến cái tình trạng rất là báo động.
Đây là một trường hợp là một vụ.
Thầy giáo ở Bắc Giang bị tố là xâm hại.
Nhiều các trẻ em gái hay là một.
Thầy giáo trường chuyên Thái Bình cũng gạ tình.
Với một nữ sinh lớp 10.
Rồi một cô giáo thì ở Bình Thuận.
Thì là có quan hệ bất chính với một.
Nam sinh lớp 10.
Đó là những cái hiện tượng rất là đáng buồn.
Giáo sư có suy nghĩ gì?
Về hiện tượng này? Cái ngôn ngữ của Việt Nam ấy.
Rất là hay, bởi vì là.
Để chỉ con người thì người ta có.
Cái từ con người có nghĩa là.
Có một nửa là phần con.
Một nửa là phần người, một nửa là phần con.
Có nghĩa là cái nhu cầu.
Động vật, cái nhu cầu sinh vật.
Sinh học của con người.
Vì vậy cho nên nhu cầu ấy thì gần như là ai cũng như ai.
Thế còn cái nửa bên kia.
Tức là người, tức là có nghĩa là văn hóa.
Tức là người khác với động vật.
Ở chỗ là xử sự.
Mọi việc là có đạo lý, có văn hóa.
Và đặc biệt là có pháp luật.
Nếu mà là con người hiện đại.
Thế còn lại thì.
Những cái vụ việc mà xảy ra.
Trong nhà trường đây.
Đây là một cái hiện tượng rất là đau xót.
Bởi vì những cái thầy giáo.
Cô giáo này không có hành xử.
Giống con người.
Mà hành xử giống như động vật.
Tức là chúng ta từ cái thời xa xưa.
Thời nguyên thủy cách đây hàng nghìn năm.
Thì là con người sống rất là hỗn độn.
Thì người ta có thể là.
Có nhu cầu tình dục thì đực con đực.
Với con cái. Thế còn bây giờ.
Nó có quy luật, nó có đạo lý hết.
Tuy nhiên thì đây vẫn cứ là một trong những cái hiện tượng.
Mà đã xảy ra rất nhiều trong cái.
Ngành mà có lẽ chúng ta nghĩ rằng.
An toàn nhất đấy là ngành giáo dục.
Tôi nghĩ rằng cái hệ quả của nó thì sẽ rất là lớn.
Vâng ạ, tức là nhà trường.
Là một cái môi trường.
Rất là quan trọng đối với trẻ em.
Tức là trẻ em trong đầu đời nó phải học kiến thức.
Và nó học ở nhà trường. Thế còn gia đình.
Nhà trường và xã hội, từ gia đình.
Xong đến nhà trường, xong đến xã hội.
Tức là nhà trường là cái cầu nối giữa.
Cho cái đứa bé từ gia đình ra xã hội.
Thì đây là một cái bước rất quan trọng.
Các cụ ngày xưa rất tôn trọng thầy giáo.
Tức là theo cái truyền thống của dân tộc ta.
Thì thầy cũng như cha.
Có nghĩa là nếu mà thầy chết cũng phải để tang 3 năm.
Rồi bình thường là người ta phải.
Coi như là quý trọng thầy.
Cái gì cũng thầy, không thầy đố mày làm nên.
Nhưng mà ở đây.
Trong nhà trường mà có những cái người thầy như thế.
Thì học trò nó biết dựa vào ai?
Tức là học trò nó đi học.
Thì nó chỉ mong học được kiến thức.
Và học được cả đạo đức của người thầy.
Nhưng mà ở đây thầy không có đạo đức.
Thì học trò nó cũng bị hẫng hụt.
Và nó bị xúc phạm.
Và cái xúc phạm này sẽ làm tổn thương các em.
Cao hơn, nặng hơn.
Đối với cái xúc phạm ở ngoài xã hội.
Thí dụ sau này chẳng may mà em nào.
Nó bị xúc phạm, bị xâm hại tình dục.
Ở xã hội nhưng nó không đau.
Bằng cái người thầy, người cô.
Mà hàng ngày dạy dỗ cho nó.
Mà nó coi như cha như mẹ.
Mà đối xử với nó như thế.
Thì chúng tôi nghĩ rằng là cái tác hại của nó vô cùng lớn.
Tôi cũng là một nhà giáo.
Và tôi vô cùng xấu hổ, vô cùng đau xót.
Trước những cái chuyện mà tôi phải nghe như thế này.
Vâng, tất cả chúng ta.
Đều rất là đau xót.
Với những cái câu chuyện như thế này.
Nhưng chúng ta không thể trốn tránh được.
Chúng ta không thể né tránh được.
Và chúng ta cần phải nói để.
Rõ được cái nguyên nhân, rõ được.
Cái câu chuyện như thế này để chúng ta cùng giải quyết ạ.
Tôi nghĩ rằng sau rồi.
Nó sẽ có ảnh hưởng rất là lớn đối với các em.
theo góc độ một nhà nghiên cứu về khoa học về giới
Thì bà cho rằng cái mức độ ảnh hưởng.
Tới sự phát triển bình thường của các em nó như thế nào?
Dạ vâng, tức là hiện nay.
Thì phụ nữ và trẻ em.
Vẫn là nạn nhân chính.
Của cái xâm hại tình dục này.
Thì chúng ta đã thấy là cái này.
Điều này nó sẽ gây đến cái sự tổn thương trước hết.
Là về tâm lý rồi về sinh lý.
Tức là cả những cái đứa trẻ.
Nó đang bắt đầu phát triển.
Phát triển về sinh lý.
Thậm chí là dậy thì hoặc là chưa đến dậy thì.
Nó còn quá bỡ ngỡ trẻ con.
Trước những cái việc là những cái hoạt động tình dục.
Thế mà giáo viên là những cái người mà dâm mô.
Tạo ra cho nó những cái cảm giác mà nó ghê sợ.
Và về sau cái tổn thương ấy nó sẽ suốt cả cuộc đời.
Thậm chí có những em nó đã không dám lấy chồng.
Bởi vì nó sợ đàn ông.
Và cái đó là cái tội ác.
Đây là một tội ác.
Và năm nay tôi thấy là năm hai nghìn.
Trung ương Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam đã phát động một cái.
Năm gọi là năm an toàn cho phụ nữ và trẻ em.
Bởi vì chúng ta thấy có nhiều việc quá.
Từ cái việc mà xâm hại tình dục.
Xúc phạm đầu tiên về tình dục.
Sau đấy tiến tới cái việc nặng hơn.
Tức là có thể khi có điều kiện thì những cái tên.
Yêu râu xanh này.
Nó có thể là.
Xin lỗi là nó cưỡng dâm.
Các cháu hoặc là.
Tàn ác hơn có thể là về sau để.
Che giấu cái tội ác của mình.
Thì có thể giết người. Cho nên.
Cái bước xâm hại tình dục là bước một.
Rất nguy hiểm. Và cái này không phải.
Chỉ có Việt Nam bị mà các nước.
Rất nhiều nước bị, đặc biệt là.
Ấn Độ này, các cái nước mà.
Đang phát triển là bị rất nhiều.
Và cái điều này nó có một cái.
Nguyên nhân rất lớn đấy là có những.
Con người người ta.
Không xứng đáng với cái chữ.
Người là thế, tức là người ta không có văn hóa.
Hoặc là nói một cách khác là vô giáo dục.
Tức là người ta không được giáo dục cặn kẽ.
Trong gia đình của người ta, trong.
Nhà trường của người ta, mặc dù là tốt nghiệp.
Là giáo viên nhưng mà có thể là.
Chỉ có cái mặt kiến thức thôi.
Còn tất cả là anh trống rỗng hết, đạo đức.
Không có và đến mức mà anh.
Nhìn học trò là những cái.
Đứa trẻ đáng yêu như thế mà anh cũng.
Trở thành những cái có cái.
Tà dâm như thế thì cái điều này.
Thì chúng ta thấy là cái nguyên nhân.
Rất lớn là do cái anh không.
Tự rèn luyện mình, anh không tạo cho mình.
Một cái lối sống lành mạnh hoặc là.
Cái lối sống mà phải tuân thủ theo pháp luật.
Tuân thủ theo đạo lý mà anh.
Có thể làm bừa làm bãi để phục vụ.
Cái dục vọng, cái nhu cầu dục vọng của anh.
Vâng, kính thưa giáo sư, rõ ràng những vụ.
Xâm hại tình dục trẻ em mà trong nhà trường.
Diễn ra giữa thầy giáo với học trò.
Giữa cô giáo với học trò.
Nó là gây rúng động xã hội. Và một mặt khác.
Nữa thì nó xảy ra ở diện rộng trên khắp cả nước.
Và trong rất là nhiều đối tượng.
Là các em tiểu học, các em trung học.
Phổ thông trung học cơ sở, cả các em.
Gái và các em trai. Và cái đối tượng mà phạm tội.
Thì có cả các thầy giáo và các cô giáo.
Giáo sư nghĩ sao về hiện tượng này trong ngành giáo dục hiện nay?
Tôi cho rằng.
Đấy là một cái biểu hiện mà chúng ta đã kêu.
Rất nhiều lần rồi về cái tình trạng.
Xuống cấp của giáo dục.
Chẳng hạn như là từ cái vụ mà.
Cô với thầy đánh học trò.
Rồi bắt quỳ, rồi đến.
Cái vụ mà xúc phạm, xâm phạm.
Xâm hại tình dục này thì đây.
Là một những cái việc mà có lẽ là.
Đã đến lúc chúng ta phải.
Cải tạo lại hoàn toàn cái phương thức.
Giáo dục của Việt Nam, tức là giáo dục.
Của chúng ta trong cái thời kỳ vừa rồi.
Chúng ta chú trọng nhiều về mặt.
Gọi là kiến thức nhồi nhét cho nó nhiều.
Các cái kiến thức vào.
Cho trẻ em nhưng mà.
Không để ý đến đạo đức và kỹ năng sống.
Mà ngay là người thầy là phải học đạo đức đầu tiên.
Thế nhưng mà chúng ta lại buông lỏng.
Thành ra chúng ta không kiểm soát được.
Những cái hành vi tồi tệ.
Của các thầy các cô.
Ở đây thì có một số cái con sâu.
Nhưng mà con sâu ấy là cũng hơi nhiều.
Nó bỏ dầu nồi canh ấy thì hơi nhiều.
Còn rất nhiều các nhà giáo chân chính.
Rất nhiều người hết lòng vì học sinh.
Người ta rất là.
Giữ cái đạo lý của người thầy.
Đã gọi là thầy phải nghiêm cẩn.
Chứ không phải là thầy mà trông thế.
Học trò thì nhấp nháy rồi trông.
Học trò thì chỉ nghĩ đến cái chuyện.
Chuyện Vâng, xấu xa thôi. Xấu xa.
Mà họ không nghĩ rằng.
Nếu như một người thường mà người ta hành động như thế.
Thì người đời đã.
Khinh bỉ, dè bỉu rồi. Nhưng mà.
Đối với một người thầy thì cái đấy nặng hơn nhiều.
Có hai cái nghề mà.
Rất là tránh kỵ cái việc này.
Tức là giáo viên và nghề bác sĩ.
Cái việc mà có cái tính gọi là.
Các cụ cứ nói là tính dê đấy.
Thì chúng tôi nghĩ là.
Có lẽ là có một số người.
Nó làm xấu.
Xấu cả giới đàn ông lẫn xấu.
Cả giới phụ nữ. Chân tội của họ rất nặng.
Chứ chúng ta không thể nhìn họ.
Là cái như người bình thường được đâu.
Người bình thường mà vô học ở ngoài đường ấy.
Thì thí dụ nó có xảy ra thì.
Chúng ta cũng coi như là thôi đấy là vô học.
Nhưng mà ở đây là những người có học.
Ở đây là những người được giáo dục cẩn thận.
Ở đây là những người đi dạy người khác.
Mà mình lại hành xử như thế.
Thì cái tội nó nặng hơn rất nhiều.
Chúng ta phải nghĩ như thế.
Xin cảm ơn giáo sư Lê Thị Quý.
Kính thưa quý vị và các bạn, như giáo sư.
Lê Thị Quý vừa chia sẻ với chúng ta.
Rõ ràng cái hiện tượng mà thầy giáo, cô giáo.
Xâm phạm tình dục học sinh.
Là đã đến mức báo động.
Và không thể chấp nhận được trong xã hội của chúng ta hiện nay.
Tuy nhiên, có một điều đáng buồn.
Mà chúng ta vẫn cần phải nhìn nhận đó là.
Cái hiện tượng này vẫn đã và đang diễn ra.
Trên địa bàn rộng trong ngành giáo dục của chúng ta.
Trên khắp cả nước. Vậy làm thế nào để triệt tiêu?
Hiện tượng này thì chúng tôi sẽ tiếp tục.
Cuộc trò chuyện với giáo sư Lê Thị Quý.
Ở những chương trình sau. Còn bây giờ.
Xin kính chào tạm biệt quý vị và các bạn.
Tiếp theo chương trình, mời quý vị.
Đến với thông tin về tình hình thời tiết.
Thưa quý vị, dự báo trong sáng ngày hôm nay,
Mưa nhỏ, mưa phùn và sương mù sẽ lặp lại.
Ở thủ đô Hà Nội cũng như cả phía Đông Bắc Bộ.
Nhiệt độ duy trì ở mức thấp 17 19 độ.
Trời rét. Quý vị và các bạn lưu ý.
Trong thời gian này cần giữ ấm cơ thể.
Che kín lòng bàn tay, bàn chân.
Vùng đầu hay là vùng cổ.
Bên cạnh đó thì cần thường xuyên vệ sinh.
Mũi họng hàng ngày bằng nước muối.
Để tăng nhiệt độ của cơ thể, quý vị cũng có thể uống.
Một cốc nước gừng hoặc mật ong ấm trước khi ra đường.
Từ khoảng 10 giờ trở đi thì.
Trời sẽ khô ráo dần và nhiệt độ.
Cũng tăng dần lên, có thể lên tới 24, 25 độ.
Vào buổi chiều.
Riêng tại Tây Bắc Bộ thì trưa chiều sẽ có nắng.
Nhiệt độ nhỉnh hơn có thể lên tới 27.

Thuận lợi cho các hoạt động vui chơi vào dịp cuối tuần.
Ở phía Nam hiện đang là cao điểm mùa khô.
Tây Nguyên và Nam Bộ.
Hôm nay tiếp tục có nắng nhiều.
Một số nơi có thể lên tới 35 độ.
Còn bây giờ như thường lệ là dự báo chi tiết.
Cho các vùng trên cả nước.

Cảnh báo nguy cơ nhiễm khuẩn HP.
Ngay trên bàn ăn.
Vinaphone cung cấp eSIM trên toàn quốc từ ngày 11.
từ ngày mười một ba hai nghìn mười chín
Cùng ngắm vẻ đẹp trùng điệp núi non của cao nguyên đá Đồng Văn, Hà Giang.
Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới phát sóng lúc 6 giờ sáng hàng ngày trên truyền hình Công an Nhân dân.
Ngay sau đây, những đồng nghiệp của chúng tôi từ thành phố Hồ Chí Minh sẽ gửi tới quý vị những tin tức thú vị khác.
Xin mời trường quay Sáng Phương Nam.
Sáng Phương Nam xin kính chào quý vị và các bạn.
Thưa quý vị, Tổng công ty cấp nước Sài Gòn Sawaco cho biết.
Nhiều quận huyện trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh sẽ bị ngưng cấp nước vào cuối tuần.
Để phục vụ cho việc thay thế một số van nước.
Cụ thể từ 23 h ngày 9 tháng 3 đến 3 h ngày 10 tháng 3.
Khu vực phía đông và nam thành phố sẽ bị ngưng nước hoặc áp lực nước yếu.
Để phục vụ việc thay thế van tại trạm bơm nước sạch thuộc nhà máy nước boo.
Vùng ảnh hưởng bao gồm các quận.
Quận 2, các phường An Khánh, An Lợi Đông, An Phú, Bình An, Thủ Thiêm.
Quận 9 các phường Phước Bình, Phước Long A, Phước Long B, Tăng Nhân Phú B.
Và khu công nghệ cao.
Quận 8 các phường 1, 2, 3, 4, 5 và 8.
Huyện Bình Chánh, xã Bình Hưng và Phong Phú.
Toàn bộ quận 7, huyện Nhà Bè và Cần Giờ.
Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh vừa ra quyết định giao cho Ủy ban nhân dân quận 6.
Thanh lý tháo dỡ công trình chợ tạm Bình Tây chiếm dụng trên lòng lề đường.
Khiến cho giao thông khu vực liên tục rơi vào tình trạng ùn tắc.
Theo ghi nhận hiện nay, khu chợ tạm Bình Tây chiếm dụng hơn 5.000 m2 lòng lề đường.
Và nằm án ngữ tại tuyến đường Hậu Giang, Tháp 10 và Nguyễn Hữu Thận, quận 6.
Khiến cho việc đi lại của người dân gặp nhiều khó khăn, giao thông ủng ứ.
Trước đó, để phục vụ cho việc sửa chữa nâng cấp chợ Bình Tây.
Cuối năm 2016, Ủy ban nhân dân quận 6 đã cho xây dựng các dãy nhà chợ tạm.
Giữa lòng đường các tuyến đường trên để bố trí cho khoảng 1.000 tiểu thương buôn bán.
Tuy nhiên đến nay chợ Bình Tây đã đi vào hoạt động gần 3 tháng.
Nhưng khu chợ tạm vẫn chưa được tháo dỡ.
Theo quyết định ngày 1 tháng 3 năm 2019, Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Giao Ủy ban Nhân dân quận 6 thanh lý tháo dỡ công trình chợ tạm Bình Tây.
Trả lại hiện trạng ban đầu trên các tuyến đường trên.
Tỷ đồng là số tiền mà Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh.
Chấp thuận chủ trương cho Sở Giao thông Vận tải thành phố.
Đầu tư xây dựng công trình an toàn giao thông tại công viên Gia Định, quận Phú Nhuận.
Kinh phí này sẽ được lấy từ nguồn kinh phí bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Công viên an toàn giao thông sẽ được xây dựng tại khu C công viên Gia Định.
Công trình sẽ có nhiều hạng mục như phòng học và an toàn giao thông.
Nhà điều hành, nhà để xe mô hình, đường phục vụ hướng dẫn giao thông trực quan.
Và nhiều hạng mục khác phục vụ cho việc giải trí ăn uống.
Với mục đích nâng cao kỹ năng và ý thức tham gia giao thông của người dân.
Đồng thời tuyên truyền giáo dục và hướng dẫn cho mọi người về kỹ năng đi đường.
Sử dụng phương tiện và đồ dùng cá nhân khi tham gia giao thông.
Dự kiến công viên an toàn giao thông sẽ đưa vào hoạt động trong năm 2024.
Sở Giáo dục và Đào tạo Tp Hcm vừa ban hành kế hoạch tuyển sinh vào lớp 6.
Năm học 2019-2020. Theo đó, thời gian tuyển sinh bắt đầu từ ngày 15 tháng 6.
Và công bố kết quả vào ngày 15 tháng 7.
Theo đó, học sinh trong độ tuổi quy định đã hoàn thành chương trình cấp tiểu học.
Trên địa bàn quận quyện nào thì được vào học lớp 6 ở các loại hình trường trên địa bàn đó.
Riêng trường Trung học phổ thông chuyên Trần Đại Nghĩa kết hợp xét tuyển.
Và khảo sát năng lực bằng tiếng Anh với 525 chỉ tiêu vào lớp 6.
Đối tượng xét tuyển là những học sinh đã hoàn thành chương trình cấp tiểu học.
Có điểm kiểm tra định kỳ cuối năm môn tiếng Việt và toán đạt từ 9 trở lên.
Của năm lớp 5 và tham gia bài khảo sát năng lực bằng tiếng Anh 90 phút.
Thời gian khảo sát do Sở Giáo dục và Đào tạo tp hcm quy định.
Trường Trung học phổ thông chuyên năng khiếu thể dục thể thao Nguyễn Thị Định.
Tuyển học sinh lớp 6 vào các lớp bóng đá, bóng chuyền, bóng rổ, điền kinh, võ thuật, cầu lông, bơi lội.
Ủy ban Nhân dân tp Hcm cũng lưu ý.
Đối với các lớp học ngoại ngữ tăng cường ở trung học cơ sở.
Hội đồng trường có trách nhiệm xem xét, đưa ra khỏi chương trình các học sinh không theo kịp.
Và tổ chức khảo sát tuyển bổ sung đảm bảo đúng sĩ số theo quy định.
Chiều tối ngày 8 tháng 3, chuyến bay cấp cứu từ đảo An Bang, huyện đảo Trường Sa, Khánh Hòa.
Đã hạ cánh xuống sân bay Tân Sơn Nhất, Thành phố Hồ Chí Minh, kịp thời đưa bệnh nhân vào bệnh viện Quân y 175.
Để được cấp cứu điều trị.
Bệnh nhân được chuyển vào cấp cứu tại bệnh xá đảo An Bang, huyện đảo Trường Sa, tỉnh Khánh Hòa.
Vào tối ngày 7 tháng 3.
Với các triệu chứng đau tức vùng hạ bì, tê liệt tứ chi.
Và được các y bác sĩ hội chẩn xác định bị viêm tủy cổ, viêm tủy leo, tiên lượng rất nặng.
Và cần đưa về đất liền càng sớm càng tốt.
Ngay lập tức phương án cấp cứu y tế biển được triển khai.
Máy bay trực thăng thuộc Quân chủng Phòng không Không quân.
Cùng kíp y bác sĩ của Bệnh viện Quân y 175.
đã cất cánh từ đất liền vào sáng ngày 8 tháng 3 ra Trường Sa.
Chuyển bệnh nhân về sân bay Tân Sơn Nhất.
bệnh nhân sau đó được đưa về bệnh viện quân y một trăm bảy mươi năm
Kịp thời thực hiện điều trị chuyên sâu, cứu sống kịp thời người bệnh.
Nhằm hỗ trợ cho người bị nhiễm HIV.
Có cơ hội được tiếp cận thuốc đặc trị ARV một cách dễ dàng.
Cũng như thực hiện mục tiêu 90 90 90 trong năm 2025.
Thành phố Hồ Chí Minh đã bắt đầu triển khai việc hỗ trợ người sử dụng thuốc ARV.
Từ nguồn bảo hiểm y tế.
Trước đây, việc điều trị bằng thuốc ARV tại thành phố Hồ Chí Minh nói riêng.
Và cả nước được cung cấp miễn phí.
Thông qua nguồn tài trợ của các.

Tuy nhiên, trong những năm gần đây, nền kinh tế Việt Nam.
Đã có những bước phát triển lớn.
Nên nguồn tài trợ thuốc ARV cũng dần bị cắt giảm.
Nhằm ưu tiên cho những nước có nền kinh tế chưa phát triển.
Hoặc có nhiều số ca nhiễm nghiêm trọng hơn.
Việc triển khai hình thức điều trị bằng thuốc ARV.
Cho người nhiễm từ nguồn bảo hiểm y tế.
Cũng được chính phủ xác định là cần thiết.
Nhằm hỗ trợ người bệnh HIV tiếp cận với thuốc đặc trị ARV dễ dàng hơn.
Sau sự kiện ngày hôm nay đó.
Ngành y tế thành phố cũng sẽ triển khai.
Thí điểm ở 6 cái cơ sở.
Thực hiện cái cung cấp thuốc ARV cho những bệnh nhân nhiễm HIV.
Đó là các bệnh viện là Phạm Ngọc Thạch, bệnh viện Bệnh nhiệt đới.
Các phòng khám ngoại trú của trung tâm y tế quận Gò Vấp.
Huyện Nhà Bè, huyện Bình Chánh như hôm nay.
Và phòng khám đa khoa Ga Lăng.
Hiện tại tp hcm có 35.800 bệnh nhân.
Đang điều trị ARV tại 48 phòng khám ngoại trú.
Và có 29.368 người có thẻ bảo hiểm y tế.
Chiếm tỷ lệ 82.
Trong năm 2018, Thành phố Hồ Chí Minh đã dùng ngân sách nhà nước.
để mua 2.948 thẻ bảo hiểm y tế.
Và dự kiến 2019 là 4.000 thẻ bảo hiểm y tế.
Cho người sống với HIV theo yêu cầu.
Thưa quý vị, dịch sởi bắt đầu gia tăng.
Từ tháng 1 năm 2019 tại thành phố Hồ Chí Minh.
và hiện đang lan ra năm mươi bốn tỉnh thành trong cả nước

trên hình đó bộ y tế vừa ban hành chỉ thị số năm trên ctbit
Bộ Y tế vừa ban hành chỉ thị số 05.

Về việc tăng cường các biện pháp phòng chống dịch bệnh.

Để chủ động ngăn chặn, không để dịch bệnh sởi lan rộng, bùng phát mạnh.
Bộ Y tế yêu cầu giám đốc Sở Y tế tham mưu cho Ủy ban nhân dân địa phương.
Khám bệnh, cách ly bệnh nhân, thực hiện nghiêm túc việc kiểm soát nhiễm khuẩn bệnh viện.
Không để lây nhiễm chéo trong bệnh viện, phát hiện sớm và điều trị tích cực trường hợp diễn biến nặng.
Chú ý đối tượng có bệnh nền, giảm tối đa các trường hợp tử vong do mắc bệnh sởi.
Dự kiến hôm nay, Bộ Y tế sẽ có buổi kiểm tra công tác phòng chống sởi.
Tại các bệnh viện trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Truyền hình Công an Nhân dân sẽ tiếp tục phản ánh nội dung này trong các bản tin tiếp theo.
Ngày 8 tháng 3, Trung tâm Quản lý Giao thông Công cộng Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh.
Tổ chức lễ công bố triển khai thí điểm thanh toán tự động.
Đối với hoạt động vận tải hành khách công cộng bằng xe buýt.
Hoạt động này nằm trong chương trình giảm ùn tắc giao thông, tai nạn giao thông.
Giai đoạn năm 2016-2020 và sử dụng hoàn toàn vốn doanh nghiệp.
Thẻ thông minh có tên Unipass dùng công nghệ kết nối không dây tầm ngắn.
Để thanh toán một chạm khi sử.
Dụng dịch vụ giao thông công cộng.
Với loại thẻ này, hành khách chỉ cần nộp tiền vào thẻ và sử dụng để thanh toán khi đi xe buýt.
Tiền vé sẽ được trừ trực tiếp vào số dư tài khoản khách hàng.
Để đăng ký sử dụng thẻ thông minh, hành khách đến các điểm giao dịch.
Cung cấp giấy tờ cá nhân, chụp ảnh chân dung nhận thẻ và nghe hướng dẫn sử dụng.
Đối với hành khách sử dụng thẻ Unipass thanh toán tự động.
Sẽ được hưởng mức giá ưu đãi là 3.750 đồng trên mỗi chuyến.
Chúng ta khi đưa vào cái chính sách vé liên thông liên mạng thì nó sẽ tiết kiệm hơn rất nhiều so với đi lại bằng mô tô hoặc là các cái phương tiện GrabBike chẳng hạn.
Thứ nhất. Thứ hai nữa là khi mà chúng ta ứng dụng thẻ vé thì như tôi nói là chúng ta thực hiện được các chính sách rất thuận lợi.
Về vấn đề là sau này chúng ta tiến tới liên thông với loại hình vận tải công cộng khác.
Như là đường thủy cũng như là metro.
Và kể cả sau này là dùng chung với thẻ tín dụng của ngân hàng.
Người dân rất là thuận lợi.
Trong quá trình thí điểm, Trung tâm Quản lý Giao thông Công cộng cùng với các đối tác.
Các đơn vị liên quan tiếp tục hoàn thiện các điều kiện kỹ thuật, quy trình vận hành bảo trì.
Để phù hợp với thực tế và sự phát triển đổi mới công nghệ.
Báo cáo Sở Giao thông Vận tải xem xét trình Ủy ban Nhân dân thành phố.
Sớm triển khai chính thức hệ thống thanh toán tự động trong giao thông công cộng.
Trên địa bàn thành phố liên thông và tiện lợi.
Sáng Phương Nam xin được tạm dừng tại đây.
Xin cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn.
Còn bây giờ Bảo Trân xin mời quý vị quay trở lại trường quay Hà Nội.
Của truyền hình Công an Nhân dân.
Vâng, xin được cảm ơn biên tập viên Bảo Trân với những thông tin đáng chú ý vừa rồi.
Và tiếp theo chương trình An ninh ngày mới, xin mời quý vị cùng đến với tiểu mục Sống khỏe mỗi ngày.
Thưa quý vị và các bạn, khuẩn HP là loại vi khuẩn nguy hiểm.
Là nguyên nhân phổ biến gây ra những biến chứng về.
Viêm loét đối với dạ dày với mức độ lây lan chéo.
Từ người sang người rất cao. Tuy nhiên không phải ai cũng biết rõ.
Về loại khuẩn này và phòng ngừa sự lây nhiễm cho bản thân.
Người Việt Nam chúng ta có thói quen ăn uống rất hiếu khách.
Thường dùng chung vật dụng trong bữa ăn với người khác như là gắp thức ăn.
Dùng chung bát nước chấm, bát đũa. Đây chính là nguy cơ khiến.
Cho vi khuẩn HP xâm nhập và lây lan nhanh chóng trên bàn ăn.
Chị Lan Anh thường xuyên có các triệu chứng khó chịu.
Về đường tiêu hóa. Khi đi kiểm tra.
Cho kết quả chị nhiễm khuẩn Helicobacter pylori.
Hay còn gọi là khuẩn HP.
Trước đó chị đi khám và không phát hiện ra bệnh.
Cho đến khi các cơn đau kéo dài và không chịu được.
Chị kiểm tra lại và biết đã bị nhiễm vi khuẩn HP.
Ban đầu thì mình bị đau.
Nhưng mà lại vùng đại tràng. Thế hôm đấy.
Mình đi kiểm tra và.
Sau đó thì bác sĩ kê thuốc kháng sinh.
Uống kháng sinh.
Và các.
Loại thuốc khác kèm theo.
Sau đó mình đi test hơi thở.
Thì kết quả là âm tính, hôm đấy về mình rất là mừng.
Nhưng mà một tháng sau thì mình lại bắt đầu.
Chuyển sang rát cổ họng, xong mình lại đi kiểm tra.
Tiếp lại sinh thiết tiếp thì lại vẫn còn vi khuẩn HP.
Trước đó, chị Lan Anh chưa từng mắc.
Các chứng bệnh về đường tiêu hóa. Vì vậy.
Sau khi nghe bác sĩ phân tích, chị Lan Anh cho rằng.
Bản thân bị nhiễm khuẩn thông qua con đường ăn uống.
Mình vẫn tiếp xúc.
Với cả môi trường bên ngoài, mình vẫn đi ăn uống.
Mà điều kiện vệ sinh của Việt Nam chưa được đảm bảo.
Đáng lẽ là các dụng cụ ăn uống.
Các bát đũa khi mà.
Khách hàng ăn xong thì phải được tiệt trùng.
Chính vì vậy mà cứ bị tái đi tái lại.
Chị Lân ở Việt Trì, Phú Thọ.
Cũng được chẩn đoán dương tính với vi khuẩn HP.
Mặc dù đang được điều trị tại Hà Nội, nhưng chị Lân.
Rất nóng lòng để động viên người trong gia đình đi khám.
Vì chị biết vi khuẩn HP rất dễ lây lan qua đường ăn uống.
Đầu tiên thì tôi có biểu hiện là đau tức.
Của cái phần phần dưới của xương ức.
Và nó có cái biểu hiện là đau xuyên ra trước ngực.
Đau tức ngực.
Cũng có nghi ngờ đối với là bị bệnh tim mạch.
Đi khám tim mạch thì bác sĩ nói với tôi là tim mạch không sao.
Tôi đi khám dạ dày thì bác sĩ nội soi dạ dày.
Và nói tôi là bị trào ngược dạ dày.
Và có vi khuẩn HP dương tính.
Tôi thì đã điều trị HP dương tính có lần rồi.
Nhưng mà bây giờ chắc là nó lại mắc lại.
Và tôi cũng đang có dự định là sẽ cho một số người.
Mà ở cùng với tôi là sẽ đi khám lại.
Về cái test cái vi khuẩn HP trong dạ dày.
Vi khuẩn HP, tên đầy đủ là Helicobacter pylori hay H. pylori.
Là một loại vi khuẩn sống trong dạ dày người.
Tuy nhiên, chúng còn được tìm thấy trong nước bọt, mảng bám ở răng.
Thói quen của người Việt Nam khi ăn uống là ăn chung mâm.
Dùng đũa gắp thức ăn từ bát chung, có một bát nước chấm chung.
Vì vậy, nguy cơ lây nhiễm khuẩn HP là rất cao.
Và để có thể tồn tại trong môi trường của axit dạ dày.
Người ta thấy rằng là trong những cái quần thể mà bị nhiễm HP ấy.
Thì những người sống gần nhau là đương nhiên là rất dễ.
Ở Việt Nam chúng ta thì trong các cái gia đình.
Nếu có người bị nhiễm HP, chúng tôi đã có một cái thống kê, chúng tôi làm thử.
Nếu mà cái tỷ lệ ở trong cộng đồng cái người bị nhiễm HP chưa đến.
Thì ở trong một gia đình có người bị nhiễm HP thì là cái tỷ lệ này là trên.
90%. Có một cái yếu tố về tập quán sinh hoạt.
Nên là chúng ta hay ăn chung thức ăn với nhau cùng một cái đĩa thức ăn.
Rồi chúng ta tiếp xúc ăn lại đồ ăn của nhau.
Cho nên là cái yếu tố đấy chúng tôi cũng cho rằng là cũng là một cái nguyên nhân mà có thể là làm lây lan.
Là cao hơn so với cái tỷ lệ của cộng đồng.
Ước tính hiện nay có khoảng 50% dân số thế giới nhiễm vi khuẩn Helicobacter pylori.
Đây được coi là loại nhiễm khuẩn mãn tính phổ biến nhất trên người.
Chỉ xếp sau vi khuẩn gây sâu răng.
Đối với dạ dày ấy, thì HP gây các cái bệnh như sau.
Thứ nhất là viêm niêm mạc dạ dày cấp và mãn tính.
mà đặc biệt là viêm teo lên mạc dạ dày
đặc biệt là viêm teo lên mạc dạ dày cấp vào mãn tính
Sau này nó biến thành thí dụ dị sản.
Loạn sản này nó dẫn đến ung thư.
Thứ hai ấy là nó gây loét dạ dày tá tràng. Loét dạ dày tá tràng thì cũng là do nó.
Thứ ba ấy, là nó có thể gây ung thư.
Thì ở dạ dày cái con HP nó có thể gây hai cái loại ung thư.
Một là cái ung thư biểu mô tuyến của dạ dày.
Là cái loại thường gặp.
Và hai là một cái loại u lympho.
Người ta gọi là u màng.
Thì đấy là hai cái loại ung thư dạ dày chúng ta nói là tương đối thường gặp.
Mặc dù vi khuẩn HP khá phổ biến.
Nhưng không phải ai cũng hiểu rõ về chúng.
Những thói quen trong bữa ăn và sinh hoạt tại các gia đình.
Cũng chính là một trong các nguyên nhân khiến tình trạng lây lan của loại vi khuẩn này ngày càng tăng cao.
Thưa quý vị, chính vì khuẩn HP có tỷ lệ lây nhiễm cao trong cộng đồng.
Và gây nhiều biến chứng làm ảnh hưởng đến đời sống của người bệnh.
Thế nên cần phải có sự thay đổi trong những thói quen sinh hoạt và thói quen ăn uống.
Phòng tránh lây nhiễm vi khuẩn.
Vâng, con đường lây lan khuẩn HP từ người sang người thường bắt nguồn từ tay của người bệnh sang các vật dụng.
Do đó, việc lây nhiễm HP với những người xung quanh có tỷ lệ rất cao.
Vậy những phương pháp làm giảm thiểu nguy cơ lây nhiễm HP là như thế nào?
Ngay sau đây sẽ là tư vấn của chương trình.
Theo các chuyên gia, việc ngăn chặn lây lan đối với khuẩn HP trong cộng đồng là việc rất khó.
Do vậy, cần chủ động trong các thói quen ăn uống và sinh hoạt để giảm thiểu nguy cơ lây nhiễm đối với loại vi khuẩn này.
Vi khuẩn HP có thể vào cơ thể con người theo ba con đường.
Từ động vật sang người.
Từ môi trường sang người, nguồn nước, nhà vệ sinh chung.
Từ người sang người là đường lây rất phổ biến.
Nước bọt, dùng chung vật dụng ăn uống.
Để phòng lây nhiễm vi khuẩn HP, nên vệ sinh cá nhân, rửa tay trước khi ăn và sau khi đi vệ sinh.
Không dùng chung vật dụng ăn uống khi gia đình có người nhiễm khuẩn HP.
Bảo đảm vật dụng ăn uống luôn sạch sẽ, tránh tình trạng nhiễm khuẩn.
Không dùng chung chén bát, gia vị tại nơi công cộng.
Ngoài ra, theo khuyến cáo của Tổ chức Y tế Thế giới.
Thì một số trường hợp sau cần diệt vi khuẩn HP để tránh gây hại đến sức khỏe và tính mạng của mỗi người.
Loét dạ dày tá tràng.
Xuất huyết giảm tiểu cầu nhưng không rõ nguyên căn.
Ung thư dạ dày đã phẫu thuật.
Thiếu máu, thiếu sắt.
Ung thư dạ dày đã được cắt bớt hoặc cắt tách niêm mạc qua nội soi.
Khối u dạ dày, adenoma, polyp tăng sản, đã cắt hớt niêm mạc.
Viêm teo niêm mạc dạ dày.
Người làm việc ở những môi trường có nguy cơ mắc bệnh ung thư dạ dày như khai thác than, quặng.